Tối 4 tháng 5, tại sân vận động Tam Kỳ đã diễn ra lễ khai mạc Đại hội Thể dục Thể thao tỉnh Quảng Nam lần thứ 8 năm 2018.
Đại hội lần này thu hút gần 3.000 vận động viên, huấn luyện viên và trọng tài tham gia.
Đây là một trong những hoạt động hướng đến kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2000.
đại hội lần này thu hút gần ba vận động viên huấn luyện viên và trọng tài tham gia
Đại hội lần này, tỉnh Quảng Nam sẽ tuyển chọn được những vận động viên xuất sắc để bổ sung cho đội tuyển các môn thể thao thành tích cao, chuẩn bị tham gia thi đấu tại các giải thể thao quốc gia và Đại hội thể dục thể thao toàn quốc lần thứ 8.